Ngày 2 tháng 6 tại tỉnh Thái Nguyên, Cục Công nghiệp Bộ Công Thương phối hợp với Tạp chí Cơ khí Việt Nam.
Và Trường Đại học Kỹ thuật Công nghiệp Đại học Thái Nguyên tổ chức hội thảo quốc gia mang chủ đề.
Đào tạo nguồn nhân lực công nghiệp ô tô gắn với nhu cầu sử dụng lao động của xã hội.
Khu vực Bắc Bộ, thực trạng và giải pháp trong bối cảnh hội nhập và cách mạng công nghiệp.
4.0. Với mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, nước ta cơ bản trở thành một nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Trong đó vai trò của khoa học công nghệ nói chung và ngành công nghiệp ô tô nói riêng là một yếu tố quan trọng.
Ngành công nghiệp ô tô Việt Nam phát triển muộn hơn so với các nước trong khu vực khoảng 30 năm.
Đã tạo ra áp lực cạnh tranh lớn với nền sản xuất trong nước.
Đồng thời cũng đặt ra nhiều cơ hội và thách thức cho ngành này. Là chúng ta có ba cái thách thức lớn. Cái
Thách thức đầu tiên chính là thách thức vào trong công tác đào tạo. Thách thức thứ hai về chất lượng và cái thách thức thứ ba chính về số lượng. Và đây là ba cái thách thức lớn và nó đặt cho chúng ta, và như tôi nói ban đầu, tức là đặt chúng ta nếu chúng ta vượt qua được cái ngưỡng ấy thì chúng ta sẽ có cơ hội. Tại hội thảo, nhiều bài tham luận quan trọng đã được trình bày như viễn cảnh công nghiệp ô tô thế giới.
Và thực trạng ở Việt Nam, cơ hội và thách thức của kỹ sư ô tô trong cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Thực trạng và giải pháp đào tạo nghề công nghệ ô tô trong xu thế toàn cầu hóa và cách mạng công nghiệp.
4. Hiện nay là đào tạo nguồn nhân lực ra thì đến thời điểm hiện nay thì khoảng 95% nguồn nhân lực đào tạo ô tô.
Phục vụ cho doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh ô tô nói chung.
Do vậy là cái hội thảo này sẽ giúp rất hữu ích cho doanh nghiệp về ô tô.
Doanh nghiệp sử dụng ô tô thì sử dụng thế nào, nguồn nhân lực thế nào.
Và trên tinh thần đấy thì nhà trường, các cơ sở đào tạo có cái phương pháp.
Có cái hướng để điều chỉnh cái nội dung đào tạo để cho phù hợp với tình hình hiện tại, nhất là cái nhu cầu sử dụng.
Hội thảo sẽ giúp cho các trường đào tạo, nhà khoa học, nhà quản lý tích lũy thêm những kinh nghiệm.
Trong công tác đào tạo nguồn nhân lực công nghiệp ô tô gắn với nhu cầu sử dụng lao động của xã hội trong thời gian tới.
Từ đó góp phần quan trọng trong việc triển khai hiệu quả chiến lược phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035.